Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội thảo góp ý dự thảo luật biên phòng Việt Nam tại tỉnh Tây Ninh.
Chủ trì hội thảo có đồng chí Trung tướng Hoàng Xuân Chiến.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và lãnh đạo địa phương.
Tại hội thảo có 14 đại biểu cho ý kiến về phạm vi điều chỉnh, nguyên tắc hoạt động biên phòng.
Vị trí chức năng, quyền hạn của bộ đội biên phòng, phối hợp thực thi nhiệm vụ biên phòng.
Nhiệm vụ quyền hạn của cơ quan tổ chức về hoạt động biên phòng để hoàn thành dự thảo luật.
Bảo đảm chất lượng trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào tháng 1 năm 2020.
Các đại biểu đã có ý kiến đóng góp sâu sắc về những nội dung cụ thể tại các điều của dự thảo luật.
Làm rõ vai trò nòng cốt, chuyên trách của bộ đội biên phòng trong quản lý, bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Do đó, nhiệm vụ của lực lượng bộ đội biên phòng bao trùm cả về lĩnh vực chính trị, an ninh, quân sự và đối ngoại.